Thưa quý vị, sau siêu bão Hải Yen năm 2013, có thể nói năm 2017 là một năm mà chúng ta rất vất vả.
Để chống chọi liên tiếp các cơn bão quần thảo ở Biển Đông và đất liền.
Và cho đến thời điểm này, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương đã phải hai lần đưa ra cảnh báo.
Cấp độ rủi ro thiên tai lên mức cấp 4, tức là chỉ còn một cấp nữa là ở mức thảm họa.
Sau đây mời quý vị khán giả cùng nhìn lại những điểm chính về mùa mưa bão năm 2015.
Đến thời điểm này, đã có 4 cơn bão đi vào đất liền Việt Nam.
Quần thảo và cướp đi tính mạng của hơn 200 người.
Phá hủy hàng trăm nghìn ngôi nhà và hàng trăm nghìn ngôi nhà bị ngập nước, bị lũ quét, bị cô lập hoặc phải di rời khẩn cấp.
Phá nát hàng nghìn hecta lúa, hàng chục nghìn hecta hoa màu, hàng trăm nghìn gia súc bị chết và cuốn trôi.
Hàng trăm phòng học bị tốc mái hoặc ngập nước. Hàng chục nghìn cây xanh đô thị bị bật gốc, gãy đổ, làm suy giảm diện tích rừng.
Hàng trăm nghìn mét đường bị sạt lở hư hỏng, làm sập và hư hại cầu.
Hàng trăm nghìn lồng bè thủy hải sản bị cuốn trôi, kênh mương kè sạt bị trôi theo dòng nước.
hoặc hư hỏng nặng và hàng nghìn cột điện bị gãy đổ.
Hàng chục trạm biến thế hư hỏng nặng.
Lần thứ nhất, cấp độ rủi ro thiên tai được nâng lên cấp 4, được áp dụng trên diện rộng trong cơn bão số 10.
Áp sát đất liền vào sáng ngày 15 tháng 9, đến gần trưa, bão số 10 đổ bộ vào khu vực giáp danh Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Với sức gió mạnh cấp 12, giật tới cấp 14.
Lần thứ hai, cấp độ 4 được áp dụng ở diện hẹp ba tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa và Bình Định trong bão số 12 Damrey.
Lúc 2 giờ sáng ngày 4 tháng 11, Damrey bắt đầu gây gió cấp 8, cấp 9 khi đổ bộ vào Khánh Hòa, Phú Yên và Bình Định.
Lúc mạnh nhất, sức gió của Damrey lên tới cấp 13, tức là khoảng 40 mét trên một giây.
Con số này đã đưa Damrey trở thành cơn bão mạnh nhất trong suốt 30 năm qua đổ bộ vào Khánh Hòa.
Cấp 13 là cấp gió chưa từng được ghi nhận ở thành phố Nha Trang trong lịch sử.
Damrey còn là cơn bão hiếm hoi quần thảo liên tục 6 tiếng đồng hồ trên đất liền.
Với sức gió cấp 10, giật cấp 12, rồi mới chịu trở thành vùng áp thấp.
Và quả thật, đống đổ nát mà Damrey để lại đã cho chúng ta thấy các nhà khoa học đã không sai.
khi nâng mức cảnh báo thiên tai lên mức độ 4, tức là chỉ còn cấp sau cấp thảm họa.
Vâng, có thể nói khi nhìn lại những hình ảnh mà bão số 12 Damrey để lại thực sự đã khiến cho chúng ta rất đau lòng.
Đối với những nhà khoa học khí tượng thủy văn thì những điều này đã được dự báo trước từ tháng 4.
Dự báo hạn vừa hạn dài, dự báo mùa là hoạt động cực kỳ quan trọng giúp chúng ta chủ động phòng chống, giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Để hiểu thêm về nguyên nhân vì sao năm 2017 lại là năm có nhiều cơn bão đổ bộ vào Việt Nam với sức tàn phá lớn như vậy.
Mời quý vị cùng gặp gỡ.
Đơn vị đã đưa ra những nhận định chính xác về tình hình bão lũ ngay từ tháng.
Phòng hội thảo khí tượng trực 24 trên 24 giờ.
Đây là kíp dự báo viên theo dõi các dự báo tình hình bão số 12 Damrey.
Đã hơn 10 ngày nay, họ thường xuyên túc trực, đưa ra các ý kiến dựa trên các phân tích cơ sở dữ liệu.
Từ hàng trăm trạm khí tượng đo lường đặt khắp đất nước và các mô hình dự báo từ khắp nơi trên thế giới.
Tiến sĩ Hoàng Phúc Lâm, trưởng phòng dự báo khí tượng hạn vừa hạn dài.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương với 13 năm công tác tại đơn vị chủ trì hội thảo.
Việc đưa ra được một văn bản dự báo hạn vừa hạn dài cho cả mùa mưa bão năm 2017 từ tháng 4.
Là kết quả của một quá trình làm việc khoa học, có tranh luận và đồng thuận trên các cơ sở dữ liệu thực tế.
Và đến thời điểm này, những dự báo xa đó đã trở thành hiện thực.
Năm 2017 là một năm vô cùng vất vả đối với các dự báo viên ở đây.
Và với cả hệ thống phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai trên cả nước.
Từ tháng 4 thì chúng tôi đã có bản tin nhận định mùa đầu tiên cho mùa mưa bão năm 2017.
Trong đấy có đưa ra nhận định là năm nay sẽ là năm có nhiều bão hơn so với trung bình nhiều năm.
Cụ thể là chúng tôi dự báo là từ 13 đến 15 cơn bão trên hoạt động trên Biển Đông.
Và trong đấy thì từ 3 đến 5 cơn là ảnh hưởng đến đất liền.
Đến thời điểm này thì chúng ta đã có được 12 cơn bão và 4 áp thấp nhiệt đới.
Cùng với đó là 4 cơn bão đổ bộ đất liền.
Một cái nhận định nữa của chúng tôi hồi tháng 4 là gì, là đa số các cơn bão là sẽ tập trung ở khu vực Trung Bộ.
Và sẽ tập trung vào cuối mùa bão.
thì chúng ta có bốn cơn bão trong năm hai nghìn mười bảy
Thì cả bốn cơn này đều đổ bộ vào Trung Bộ.
Nhấn mạnh về tính bất thường của mùa mưa bão năm 2017 chính là yếu tố của tự nhiên đánh vào điểm yếu của Việt Nam.
Đó là sự mất cảnh giác, thiếu kiến thức và kinh nghiệm đối phó với bão lũ.
Nhìn lại con số thương vong và hoàn cảnh dẫn tới thương vong.
Đều do các nguyên nhân trên chứ ít khi là nguyên nhân do bão quá mạnh hoặc nước quá xiết.
Bất quy luật ở đây thể hiện mấy cái thứ nhất là không có cơn nào bão nào vào Bắc Bộ.
Thứ hai là cả bốn cơn thì lại đều vào Trung Bộ.
Thứ ba là cái cơn bão số 12 vừa rồi là về cuối mùa và vào khu vực Phú Yên, Khánh Hòa.
Thì là cái cường độ của nó là lớn.
Có thể chúng tôi tính toán thì có khoảng trong vòng 10 năm trở lại đây thì mới có một cơn bão lớn như thế.
sự khắc nghiệt của khí hậu và môi trường
Khắc nghiệt của khí hậu và môi trường.
Ngày càng có xu hướng tăng lên và đang phá vỡ những quy luật tồn tại nhiều năm qua.
Chúng tôi để đưa ra nhận định đấy là dựa vào hiện tượng ENSO.
Tức là đầu năm thì là hiện tượng Enino.
Khi đấy thì mùa mưa bão sẽ bắt đầu muộn hơn so với cả mọi năm.
Còn về cuối năm thì Enso có xu hướng chuyển sang pha La Nina và trung tính.
Cho nên là bão sẽ hoạt động nhiều hơn vào giai đoạn cuối năm.
Bão kèm mưa to bất thường chính là nguyên nhân dẫn tới hàng loạt các loại hình thiên tai xuất hiện.
Lũ quét, sạt lở đất.
Đã gây nên các hậu quả kinh hoàng.
Tháng 9 năm 2017, chúng ta có 49 người thiệt mạng do bão và sau bão.
Và chỉ trong tháng 10, bão lũ và thiên tai đã lấy đi sinh mạng của 148 người.
Gấp 2,5 lần so với tháng 9.
Và tính đến thời điểm tháng 11 này.
Chúng ta cũng đã có hơn 100 người dân thiệt mạng và mất tích sau bão số 12.
Điều này cho thấy dự báo chính xác được trước cả mùa mưa bão không khó.
Nhưng điều ấy không có nghĩa chúng ta sẽ giảm thiểu được thiệt hại.
Chính chủ động phòng chống, nâng cao cảnh giác và kỹ năng đối phó với các loại hình thiên tai.
Mới chính là cốt lõi của mục đích giảm thiểu thiệt hại mà chúng ta cần thiết lập.